Đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã dành tình cảm sâu sắc và sự đón tiếp thắm tình đồng chí, đồng đội nhân kỷ niệm 78 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 33 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Buổi gặp mặt hôm nay thể hiện sinh động sự đoàn kết, gắn bó, sự thống nhất ý chí hành động giữa các đồng chí lãnh đạo và cơ quan của hai lực lượng trong thời gian qua.
Đại tướng Phan Văn Giang chúc mừng thành công trong công tác tổ chức, sự đoàn kết gắn bó giữa hai lực lượng.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ, phối hợp kịp thời, có hiệu quả của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và lực lượng công an toàn quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng nhân ngày thành lập của lực lượng, khẳng định hai lực lượng.
đại tướng phan văn giang chúc mừng thành công trong thời gian qua

Tặng cho Quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ. Tại buổi lễ, Ngài Lee Dae-bong, Chủ tịch Tập đoàn Tramvit đã trao tượng trưng học bổng trị giá 1 tỷ đồng cho Bộ Công an. Đây là học bổng được Tập đoàn Tramvit thực hiện từ năm 2007 dành cho các cháu là con thương binh, liệt sĩ công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, phấn đấu vươn lên học giỏi.
Hoạt động này góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, cũng như quan hệ hợp tác giữa tập đoàn Tramvit Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao các hoạt động đầu tư phát triển kinh tế tại Việt Nam của tập đoàn Tramvit trong những năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời cảm ơn tới tập đoàn đã trao tặng học bổng cho các cháu là con thương binh, liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây chính là món quà có ý nghĩa giúp các cháu vươn lên khắc phục khó khăn, trở thành con ngoan, trò giỏi, tiếp bước cha anh trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cam kết Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả, thiết thực, theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục đồng hành, chia sẻ, ủng hộ các hoạt động của tập đoàn Tramvit tại Việt Nam trên cơ sở hai bên cùng có lợi và tuân thủ quy định pháp luật Việt Nam và Hàn Quốc.
Năm 2022, Bộ Công an đã xét tuyển được 2.047 thí sinh trên 2.050 chỉ tiêu, đạt tỷ lệ 99.
Đến nay thì không có đơn thư khiếu kiện liên quan đến công tác tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2000.
Kỳ thi được dư luận trong lực lượng công an nhân dân, xã hội và các nhà quản lý giáo dục đánh giá cao.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị sơ kết triển khai đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022 vừa được tổ chức chiều nay tại thủ đô Hà Nội.